Thưa quý vị, vào sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Công an thành phố Đà Lạt.
Và các cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra tại phường 12 thành phố Đà Lạt.
Khiến một người tử vong, một người nguy kịch.
Theo thông tin ban đầu, người phụ nữ 43 tuổi và người đàn ông 37 tuổi thuê phòng trọ chung sống với nhau như vợ chồng.
Thời gian gần đây giữa hai người xảy ra mâu thuẫn lớn, thường xuyên cãi vã to tiếng.
Sáng ngày 16 tháng 1, thấy phòng trọ của hai người có dấu hiệu bị đốt cháy.
Một số người tới thì phát hiện người đàn ông đã tử vong, còn người phụ nữ đang trong tình trạng nguy kịch do uống thuốc độc.
Người dân đã đưa nạn nhân đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng để cấp cứu và cơ quan công an đang tiếp tục điều tra vụ việc.